Những ngày qua, số lượng người dân sinh sống và làm việc tại các tỉnh thành phía Nam về quê tránh dịch ngày càng gia tăng.
Trước tình hình đó, công an các địa phương đã phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, dẫn đoàn tạo điều kiện cho người dân về quê.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn rất nhiều trường hợp tự di chuyển bằng xe máy lưu thông qua các chốt, trong đó có thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng đã phải túc trực cả ngày đêm để kiểm soát dịch bệnh.
Theo ghi nhận tại chốt kiểm soát dịch đặt tại trạm cửa ô Hòa Phước, chỉ trong vòng 3 giờ đồng hồ.
Tại đây đã ghi nhận từ 400 đến 500 lượt phương tiện xe máy di chuyển từ các tỉnh phía Nam về các tỉnh phía Bắc miền Trung.
Đa phần những người này đều là sinh viên, người lao động, công nhân mất việc làm trở về quê.
Và đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng tại chốt vẫn tăng cường kiểm soát từng phương tiện.
Trong thời gian thực hiện giãn cách, số lượng phương tiện.
Lưu thông qua chốt kiểm soát phương tiện xe máy C52 đặt trên tuyến quốc lộ 1A.
Cửa ngõ phía Nam thành phố Đà Nẵng có giảm.
Tuy nhiên, những ngày qua, lực lượng tại chốt phải tăng cường kiểm soát trên gần 1.000 lượt người.
Từ các tỉnh phía Nam về các tỉnh thành miền Trung.
Những trường hợp này phải thực hiện các bước kiểm soát dịch như khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Và ký cam kết chỉ lưu thông một tuyến cố định, không dừng đổ trong quá trình di chuyển.
Mới được giải quyết thủ tục thông chốt.
Nhiệm vụ chúng tôi tại chốt thì sẽ yêu cầu các công dân điều khiển phương tiện.
Phải cung cấp tờ khai y tế, giấy tờ xét nghiệm, giấy tờ tùy thân.
Và sẽ cho mọi người cam kết là đi theo một tuyến cố định từ chốt ra.
Đến khỏi địa phận thành phố Đà Nẵng không dừng đỗ.
Vượt qua gần 1.000 cây số từ tỉnh Bình Dương trở về tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những người dân này đã phải trải qua hành trình gần 3 ngày đường.
Vì diễn biến dịch bệnh phức tạp ở các tỉnh phía Nam, không trụ được với nỗi lo kinh tế.
Họ đành trở về quê tránh dịch.
Theo người dân, khi lưu thông qua từng chốt, lực lượng công an, y tế, thanh niên tình nguyện.
Đều tạo điều kiện và hỗ trợ đồ ăn nhanh, tặng nước uống miễn phí.
Em ở Bình Dương nhưng mà giống là nghỉ công việc dài ngày quá.
Nên cũng thứ nhất là công ăn việc làm không ổn định, rồi tiền lương thì.
Nói chung là không có thu nhập thì phải chi tiêu đủ thứ nên nó cũng còn thiếu thốn.
Đi ra từ trong Sài Gòn ra Huế là phải tới test y tế, xong đó xin giấy thông hành.
Xong rồi về đó từng tỉnh một là sẽ có một chốt kiểm dịch.
Chống dịch giấy tờ đầy đủ là họ cho qua.
đối với những phương tiện cố tình vượt chốt né tránh khai báo y tế sẽ bị xử lý theo quy định